Trong những năm qua, tốc độ tăng trưởng của sản phẩm gia cầm chưa cao.
Vì vậy, để mở rộng thị trường trong nước và quốc tế, người dân cần phải được hỗ trợ nhiều hơn.
Trong khâu sản xuất, chế biến và tiêu thụ các sản phẩm gia cầm.
Đặc biệt là các hoạt động xúc tiến thương mại cần phải được đẩy mạnh.
Trong 3 năm trở lại đây, tổng lượng thịt gia cầm chiếm 17,5 đến 19% so với tổng sản lượng thịt các loại.
Trong đó thịt gà chiếm khoảng 76%.
Tại diễn đàn xúc tiến đầu tư phát triển nông nghiệp, du lịch và tiêu thụ gà đồi Yên Thế năm 2000.
Các chuyên gia cho rằng để phát triển sản phẩm gia cầm nói chung và gà nói riêng.
Cần xây dựng chuỗi chăn nuôi liên kết khép kín.
Trong đó cần đẩy mạnh ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào chăn nuôi, chế biến, tiêu thụ.
Tiến hành xây dựng và bảo hộ thương hiệu để đáp ứng yêu cầu của thị trường trong nước.
Và mở rộng sang các nước ASEAN, Trung Quốc, Nhật Bản, EU.